Cuộc sống thiếu thốn, trường học nghèo nàn, sập sệ, phải di chuyển hàng chục cây số để đến các điểm dạy.
Tới từng nhà dân để vận động học sinh đến trường là những vất vả mà các giáo viên vùng cao phải trải qua.
Nhưng vượt qua những nỗi khó khăn vất vả ấy, các thầy cô giáo vẫn tràn trề tâm huyết để truyền đạt kiến thức cho học sinh.
Nhằm vui đắp những tài năng cho đất nước. Phản ánh tại trường tiểu học Phổng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Một buổi tập thể dục giữa giờ của các em học sinh trường tiểu học Phổng Lái.
Học sinh ở đây có nhiều dân tộc khác nhau nên những buổi sinh hoạt chung sẽ làm tăng thêm tình đoàn kết, giúp các em hiểu nhau hơn.
Năm học 2016-2017, nhà trường có 6 lớp với 136 em học sinh, chủ yếu là người dân tộc.
Nhiều thầy cô giáo tại đây là người dưới xuôi lên công tác, do bất đồng ngôn ngữ nên việc truyền đạt lại kiến thức cho học sinh gặp rất nhiều khó khăn.